Đặc biệt, đây cũng là giai đoạn Đảng Cộng sản Việt Nam chính thức được thành lập, trở thành tổ chức đại diện cho các giai cấp cũng như toàn thể nhân dân Việt Nam.